Chính sách mạnh tay và quyết liệt hơn. Những phân tích cụ thể về nội dung này sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong vấn đề và chính sách ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, hãy bắt đầu An ninh ngày mới sáng mùng 4 tháng 4 với một số tin tức cập nhật.
Theo bản tin dịch COVID-19 ngày 3 tháng 4 của Bộ Y tế, số ca mắc mới COVID-19 của cả nước ghi nhận giảm mạnh.
Xuống còn hơn 50.700 ca tại 61 tỉnh thành phố.
Trong khi đó, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là hơn 74.600 ca.
Đáng chú ý tại địa phương dẫn đầu cả nước về số ca mắc trong thời gian qua, Sở Y tế Hà Nội thông báo.
Trong ngày 3 tháng 4, thành phố ghi nhận 6.304 ca mắc COVID-19 mới và có 2 ca tử vong, giảm 1.102 ca so với ngày trước đó.
Và đến nay thì khoảng 90% người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn thủ đô đã được tiêm mũi 3 nhắc lại.
Chuyển sang thông tin.
Tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Tính đến 5 giờ chiều ngày hôm qua, mưa lũ đã làm 2 người chết, một người mất tích và 5 người bị thương.
Cụ thể, mưa lũ làm sập 2 nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm, khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại.
Hơn 88.000 hectare lúa và khoảng 17.000 hectare hoa màu bị ngập, thiệt hại.
Hiện ngập lụt vẫn xảy ra ở một số vùng trũng thấp ven các huyện Hải Lăng, Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong.
Cam Lộ và thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị và một số khu vực của huyện Phú Vang, Phong Điền, Quảng Điền, Phú Lộc, Hương Thủy, Thừa Thiên Huế.
Khắc phục tình trạng hậu quả thiên tai, lực lượng công an đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Giúp dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó.
Đến chiều ngày hôm qua, các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định và Phú Yên đã thu hoạch được hơn 23.000 ha lúa.
Đã trục vớt được 171 tàu thuyền trong tổng số 262 tàu bị chìm.
Thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không, một đối tượng đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đối tượng là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Lực lượng công an đã thu giữ 1 kg ma túy dạng ketamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Được biết, Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận câu kết với người thân đang ở Vương quốc Anh để mua bán ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về Nghệ An, Tuấn nhận và chia nhỏ để bán cho đối tượng có nhu cầu.
Tại nút giao thông hầm chui Điện Biên Phủ, thành phố Đà Nẵng ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi một chiếc xe ô tô con lao với tốc độ cao đã đâm trực diện vào một tiệm bánh mì khiến cho nhiều người tại đây bị thương tích nặng.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 43A 50582 do một người đàn ông điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn hướng về cầu vượt ngã Ba Huế.
Khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ thì va chạm với một xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, xe ô tô này tiếp tục lùi rồi lao về phía trước, hướng đường Lê Độ và đâm trực diện vào một tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến cho nhiều người tại tiệm bánh mì bị thương tích nặng. Nhận được tin báo, công an.
Thanh Khê đã triển khai lực lượng phong tỏa hiện trường và đưa người bị thương đi cấp cứu, đồng thời điều tra nguyên nhân.
Quay trở lại với nội dung đã được chúng tôi đề cập ở phần đầu chương trình.
Thưa quý vị, thu hồi 100% nhà ở công vụ giao hay là cho thuê sử dụng không đúng mục đích, không đúng đối tượng, hết thời gian sử dụng theo quy định là một trong những yêu cầu được Thủ tướng đưa ra.
Trong chương trình tổng thể của Chính phủ về thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong năm 2021 và đã có hiệu lực từ ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Vâng, thế nhưng trên thực tế thì việc thu hồi nhà công vụ sử dụng sai mục đích, sai tiêu chuẩn chế độ thì vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Quý vị hãy cùng theo dõi những con số báo cáo ngay sau đây để hiểu hơn về thực trạng này.
Tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều ngày 24 tháng 3, xem xét về báo cáo kết quả bước đầu của đoàn giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí giai đoạn 2016-2021. Nhiều con số.
Trong đó, tổng hợp sơ bộ số liệu báo cáo không đầy đủ của các bộ ngành địa phương giai đoạn 2016-2021 cho thấy.
diện tích nhà công vụ sử dụng sai mục đích sai tiêu chuẩn sai chế độ là một trăm bốn mươi bảy chín trăm mười một m hai
147.911 m2. Từ ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Quyết định số 03 về tiêu chuẩn định mức nhà ở công vụ.
từ ngày mười năm tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai quyết định số ba về tiêu chuẩn định mức nhà ở công vụ của từng cấp lãnh đạo
Từ trung ương đến lãnh đạo địa phương, cũng như quy định cụ thể đối với đối tượng là cấp công chức viên chức.
Đặc biệt, quyết định 03 cũng quy định trong thời hạn 90 ngày phải trả lại nhà công vụ kể từ khi nhận được thông báo.
Của cơ quan quản lý nhà ở công vụ nhằm không còn tình trạng chây ì không trả lại nhà ở công vụ.
Thưa quý vị, pháp luật về nhà ở công vụ đã quy định cụ thể về việc quản lý, sử dụng, trách nhiệm và nghĩa vụ.
Của người thuê nhà ở công trình quy trình cưỡng chế thu hồi nhà ở công vụ.
Thế nhưng với gần 150.000 m2 diện tích nhà công vụ sử dụng sai mục đích, sai tiêu chuẩn, sai chế độ.
Đã cho thấy còn nhiều bất cập trong vấn đề này.
Và làm sao để giải quyết dứt điểm, không để xảy ra tình trạng nhập nhằng?
Đó thực sự là câu hỏi cần sớm được trả lời.
Phó giáo sư tiến sĩ Quách Sĩ Hùng, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó chủ nhiệm Hội đồng Tư vấn về Dân chủ và Pháp luật sẽ có những phân tích cụ thể hơn.
Về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.

Khiến công tác giải ngân đầu tư công đạt tỷ lệ thấp. Chính vì vậy, việc tách bồi thường, hỗ trợ tái định cư, giải phóng mặt bằng ra khỏi dự án đầu tư đang được dư luận kỳ vọng sẽ là giải pháp giúp tháo gỡ triệt để những nút thắt chính trong việc triển khai dự án hiện nay, qua đó thu hút nguồn lực đầu.

và một người nữa trước khi tự sát cũng tại thành phố này